Nhận lời mời của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dẫn đầu đã có chuyến thăm và làm việc tại Cuba từ ngày 9 đến 13 tháng 9.
Đoàn đã có các cuộc hội kiến với Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Ngài Raúl Castro Ruz và Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng.
Trong không khí thân tình cởi mở, các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước Cuba đã ôn lại kỷ niệm của mối quan hệ thủy chung.
Son sắt và trong sáng giữa hai dân tộc Việt Nam và Cuba, khẳng định đây là di sản vĩnh cửu của Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh tụ cách mạng Fidel Castro.
Hai bên trao đổi những kinh nghiệm về công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội tại mỗi nước.
Khẳng định quyết tâm đẩy mạnh hợp tác kinh tế xã hội để làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Tại cuộc gặp với đồng chí José Ramón Machado Ventura, bí thư thứ hai Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Chia sẻ những khó khăn thách thức mà nhân dân Cuba đang đối mặt, đồng chí Hoàng Trung Hải khẳng định Việt Nam đã, đang và sẽ luôn sát cánh, đồng hành cùng nhân dân Cuba trong mỗi chặng đường lịch sử.
Hội đàm với Bí thư Thành ủy La Habana Luis Antonio Torres Iribar, hai bên đã trao đổi kinh nghiệm trong quá trình phát triển hai thành phố thủ đô.
Đặt trong bối cảnh chung của công cuộc đổi mới tại Việt Nam và cập nhật mô hình kinh tế.
Xã hội của Cuba nhằm nhấn mạnh hơn vai trò của Hà Nội và La Habana như trung tâm chính trị, kinh tế xã hội và văn hóa của mỗi nước.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cũng đã có buổi làm việc với Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Ricardo Cabrisas Ruiz.
Hai bên đã thảo luận về quan hệ hợp tác song phương, bao gồm cả các lĩnh vực có nhiều tiềm năng nhưng chưa được khai thác.
Đoàn cũng tới thăm và tặng quà trường tiểu học Võ Thị Thắng tại thủ đô La Habana.
Ngoài ra, đoàn cũng đã tới thăm đặt hoa tại tượng đài anh hùng dân tộc Cuba.
José Marti thăm tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh tại thủ đô La Habana.